Tại cuộc làm việc của Thường trực Chính phủ với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp không thể là cơ quan quan liêu kiểu cũ.
Và cũng không thể là cơ quan quan liêu kiểu mới, cũng không thể là một cấp hành chính tạo gánh nặng cho doanh nghiệp.
Mà cần tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn nữa.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong kinh tế thị trường, thời cơ là quan trọng, do đó Ủy ban cần trả lời nhanh.
Quyết đáp nhanh những vấn đề tập đoàn tổng công ty xin ý kiến.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng nhấn mạnh vai trò của kinh tế nhà nước.
Cụ thể là doanh nghiệp nhà nước, trong đó có 19 tập đoàn, tổng công ty được bàn giao sang ủy ban.
Với số vốn 2,3 triệu tỷ đồng, các tập đoàn tổng công ty này đóng góp cho tăng trưởng GDP.
Tham gia vào các cân đối lớn của nền kinh tế. Thủ tướng nêu rõ cần rút kinh nghiệm những vấn đề.
Đặt ra đối với Ủy ban sau 10 tháng hoạt động, trong đó có hai việc cấp bách là phối hợp chặt.
Chẽ tập trung tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc trong xử lý các vấn đề của các tập đoàn.
Tổng công ty đã chuyển giao về Ủy ban. Thủ tướng yêu cầu việc cần làm ngay là phải hoàn thiện.
Thể chế trong đó phải tạo điều kiện cho các tập đoàn, tổng công ty khắc phục những bất cập.
Kéo dài ùn ứ trong thời gian qua.

Thủ tướng nhất trí chính phủ, các bộ cần có cơ chế phân cấp mạnh hơn cho tập đoàn, tổng công ty trên cơ sở đề nghị của Ủy ban.
Ủy ban cần tập trung vào kiểm tra giám sát, đánh giá hiệu quả, giao quyền phải đi liền với trách nhiệm, không được làm gánh nặng cho doanh nghiệp.
Phát triển kinh tế xã hội, lĩnh vực các thành phần kinh tế khác không đầu tư được hoặc là các lĩnh vực nhà nước cần phải nắm.
Đối với các vướng mắc tại một số nghị định, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tổng hợp trình Chính phủ trong phiên họp tháng 7 để xử lý tạo thuận lợi cho sự phát triển.
Các bộ cần nâng cao tinh thần trách nhiệm chứ không phải khoán trắng cho ủy ban trong vấn đề thẩm định một số dự án.
Còn với vướng mắc của tập đoàn tổng công ty, Thủ tướng yêu cầu trên nguyên tắc tự lực tự cường, các tập đoàn tổng công ty cần nâng cao trình độ quản trị, điều hành tập đoàn tổng công ty, cần tách bạch rõ ràng giữa hội đồng quản trị, hội đồng thành viên và tổng giám.